Mới bắt đầu vào mùa nắng nóng, nhưng nhiều địa phương ở Nam Trung Bộ đã phải ứng phó với hạn hán.
Tại Phú Yên, từ sau Tết Nguyên đán đến nay, trời không có mưa, nhiều diện tích cây trồng, đặc biệt là sắn, đã bị khô héo và chết.
Điều đáng nói là những diện tích sắn này được chuyển đổi từ cây mía thua lỗ vừa thu hoạch vào đầu năm 2000.
Nay sắn gặp hạn và chết, nông dân lại càng thêm khó khăn.
Đây là 1,5 hectare sắn trồng mới của anh Phạm Bình tại khu vực giáp danh giữa xã Ea Ba và thị trấn Hai Riêng, huyện miền núi Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
2 ngày qua anh Bình đã phải bơm nước tưới tạo độ ẩm cho đất. Đây là lần thứ hai anh tưới cho đám sắn kể từ khi xuống giống.
Mỗi lần chi phí hết 1 triệu đồng tiền dầu và 14 ngày công lao động. Đó là chưa kể khoản tiền lớn đầu tư mua máy và đường ống.
Vụ sắn trước anh Bình cũng đã bị thua lỗ vì hạn hán và sâu bệnh. Theo đuổi là bằng cách là thêm kinh phí tưới tiêu cho nó lần này là lần thứ hai. Đó, cho nên cái cơ hội mà bón phân cho như ý cũng không được. Thì cố gắng bây giờ nó thời tiết cũng như.
Từ đầu năm đến nay tỉnh Phú Yên không có mưa, nghiêm trọng nhất là ở ba huyện miền núi Sông Hinh, Sơn Hòa và Đồng Xuân.
Ảnh hưởng trực tiếp và gây thiệt hại nặng nhất là cây sắn và mía. Tại huyện miền núi Sông Hinh, nhiều xã trồng sắn trọng điểm.
Cây sắn được 3 tháng tuổi đã bị chết do nắng hạn, số còn lại không phát triển được.
Điều đáng nói là năm nay, diện tích từ cây mía chuyển đổi sang trồng sắn đến thời điểm này đã lên đến gần 1.000 hectare.
Thiếu giống, nông dân phải sử dụng giống sắn năng suất thấp, chịu hạn kém, nên khi gặp nắng nóng kéo dài, sắn úa vàng và chết.
Chúng tôi đã có sớm chỉ đạo đối với ngành nông nghiệp cũng như các địa phương.
Trong những tháng đầu năm thì phải tập trung cái công tác chống hạn và để đảm bảo vấn đề mà tìm nguồn nước.
Và lựa chọn các giống cây trồng phù hợp để làm sao mà ít sử dụng nước nhất.
Trung tâm Khí tượng Thủy văn tỉnh Phú Yên dự báo, do ảnh hưởng của hiện tượng Enino, mùa hè năm nay trên địa bàn tỉnh Phú Yên xảy ra từ 6 đến 8 đợt nắng nóng.
Nhiệt độ cao nhất là hơn 40 độ C, thời tiết khô hanh kéo dài, số ngày nắng nóng trong mùa khô kéo dài khoảng 3 tháng.
Điều này đồng nghĩa những diện tích sắn không chủ động nước tưới, khả năng mất trắng là điều hoàn toàn có thể xảy ra.